Sau nhiều nỗ lực thất bại, ngày hôm nay, lực lượng cứu hộ Ấn Độ đã chuẩn bị cho phương án khoan một đường thoát hiểm mới.
Để giải cứu 41 công nhân đang mắc kẹt trong đường hầm cao tốc bị sập tại bang Uttarakhand vào 9 ngày qua.
Các kỹ sư trước đó đã cố gắng đưa ra một ống thép xuyên qua đống đổ nát theo phương nằm ngang.
Ống thép này chỉ đủ độ rộng để những công nhân đang mắc kẹt có thể chui qua.
Tuy nhiên, hoạt động cứu hộ đã phải tạm dừng vào ngày 17 tháng 11 sau một tiếng nứt đột ngột gây ra sự hoảng loạn.
Hiện các đội cứu hộ đang chuẩn bị đào một đường thoát hiểm mới từ trên cao, tức là từ phía trên đỉnh ngọn đồi.
Thủ hiến bang Uttarakhand xác nhận tất cả các công nhân mắc kẹt bên trong vẫn an toàn.
Và lực lượng cứu hộ vẫn đang liên lạc với họ bằng bộ đàm.
Thực phẩm, nước uống, oxy và thuốc vẫn được chuyển cho các công nhân thông qua một đường ống hẹp.